Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra của dự án luật chứng khoán sửa đổi, dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi, sửa đổi bổ sung nghị quyết số 81 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân tối cao. Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp.
Vào chương trình kỳ họp. Theo đó, với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua việc bổ sung hai nội dung: tờ trình về việc sửa đổi bổ sung nghị quyết số 81/2014 QH13 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân và tờ trình đề nghị phê chuẩn việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao. Theo báo cáo, báo cáo thẩm tra luật chứng khoán sửa đổi.
Luật này được ban hành sẽ song song tồn tại với nhiều luật khác, do đó Quốc hội đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục nghiên cứu, rà soát, đối chiếu với quy định tại các luật liên quan nhằm bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Ngoài ra, nhiều ý kiến cho rằng dự thảo luật đã bổ sung, luật hóa các thuật ngữ trên cơ sở tiệm cận thông lệ quốc tế, phù hợp hơn với thực tiễn và pháp luật liên quan.
Tuy nhiên, cần rà soát kỹ các thuật ngữ bảo đảm tính rõ ràng, dễ hiểu, dễ áp dụng.
Dự án luật sửa đổi cũng có nhiều nội dung có ý kiến khác nhau, đề nghị Quốc hội thảo luận cho ý kiến tại các phiên thảo luận.
Về luật dân quân tự vệ, một số ý kiến đề nghị tiếp tục quán triệt chủ trương, nghị quyết của Đảng về tổ chức biên chế, cải cách chế độ tiền lương, bảo đảm hài hòa, hợp lý giữa yêu cầu xây dựng dân quân tự vệ vững mạnh rộng khắp.
Chú trọng nâng cao chất lượng ở vùng trọng điểm quốc phòng, an ninh và những địa bàn phức tạp, nhưng cần tinh gọn về tổ chức, biên chế, thiết thực, hiệu quả, tránh dàn trải nguồn lực.
Có ý kiến đề nghị quy định cụ thể hơn các nội dung về dân quân tự vệ trong Hiến pháp và Luật Quốc phòng năm 2018, nhất là về xây dựng lực lượng dân quân tự vệ vững mạnh, rộng khắp, bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật, tránh nhắc lại nội dung đã được các luật khác quy định.
Có ý kiến băn khoăn vì dự thảo luật còn nhiều quy định chung chung.
Theo báo cáo thẩm tra, Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị nghiên cứu các ý kiến trên để rà soát, chỉnh lý dự thảo luật cho phù hợp với hiến pháp, đường lối, chính sách của Đảng, bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật, phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Cũng tại buổi làm việc, Quốc hội đã nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra tờ trình về việc sửa đổi, bổ sung nghị quyết số 81.
Qh13 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân.